Thưa quý vị, hôm nay, đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước cho biết.
Đã ra quyết định xử phạt một cơ sở kinh doanh xăng dầu tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Về hành vi ngưng bán hàng khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền chấp thuận bằng văn bản.
Trước đó vào ngày 25 tháng 1, đội quản lý thị trường số 1 kiểm tra chi nhánh công ty cổ phần xăng dầu khí.
Ngọc Phương Nam, địa chỉ tại xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Thời điểm kiểm tra, đơn vị chức năng đã phát hiện doanh nghiệp này có hành vi ngưng bán hàng.
Khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền chấp thuận bằng văn bản.
Đội quản lý thị trường số 1 ngay sau đó đã lập hồ sơ xử phạt đối với hành vi vi phạm nêu trên.